Thưa quý vị, một vụ đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với công an thành phố Sóc Trăng triệt phá.
Bắt giữ 16 đối tượng, tạm giữ số tiền 350 triệu đồng.
Trước đó vào khoảng 14 h 30 phút ngày 29 tháng 4 tại số nhà 753 đường 30 tháng 4, phường 3, thành phố Sóc Trăng.
Lực lượng công an đã bắt quả tang nhiều đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Khi phát hiện lực lượng công an, một số đối tượng đã chống trả, tấn công và tẩu thoát.
Lực lượng công an đã bắt giữ được 16 đối tượng, tạm giữ số tang vật gồm hai bộ bài tài xỉu.
Bộ bài tay, 18 điện thoại di động, 9 xe mô tô và số tiền trên 350 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ, đồng thời kêu gọi các đối tượng có liên quan.
Nhanh chóng đến cơ quan công an để phối hợp làm việc.
Ngày 29 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng.
Nai đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Lê Văn Thắng, trú tại Quảng Nam.
Để tiếp tục điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 28 tháng 4, khi bị tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông.
Ngã ba Thái Lan thuộc phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang thực hiện xử lý vi phạm.
Nồng độ cồn tại quốc lộ 51 đoạn qua địa bàn huyện Long Thành, kiểm tra phát hiện Lê Văn Thắng.
Điều khiển xe mô tô trên đường mà trong hơi thở có nồng độ cồn.
Khi tổ công tác tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, đồng thời ra quyết định tạm giữ xe.
Thì bất ngờ Thắng đã treo lên thùng xe tải chuyên dụng của tổ công tác, châm lửa đốt xe của đối tượng.
Và bốc cháy lan sang ba xe mô tô khác, hậu quả làm 4 xe mô tô bị hư hỏng.
Công an thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Minh Vương, trú tại thị xã Hoài Phú.
Trú tại xã Hoài Phú, thị xã Hoài Nhơn để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, tổ công tác của công an thị xã phối hợp với công an phường Hoài Hảo tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Khi đến khu vực Phụng Du 2, phường Hoài Hảo thì phát hiện Nguyễn Minh Vương có biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành kiểm tra và phát hiện trên người Vương có hai gói chứa hạt tinh thể nghi là ma túy.
Qua khai thác nhanh, đối tượng khai nhận đó là ma túy đá.
Trong lúc đang chờ giao ma túy cho con nghiện thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Ngày 29 tháng 4, ngày nghỉ lễ thứ ba dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Toàn quốc đã xảy ra 85 vụ tai nạn giao thông, làm chết 38 người, bị thương 72 người.
Các vụ tai nạn đều xảy ra trên đường bộ, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ đã kiểm tra xử lý 15.473 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nộp kho bạc nhà nước 34 tỷ 933 triệu đồng, trong đó vi phạm về nồng độ cồn là 4.471 trường hợp.
Vi phạm về tốc độ là 4.332 trường hợp, chở hàng quá tải trọng 148 trường hợp, quá khổ giới hạn 35 trường hợp.
Tự ý cải tạo phương tiện 8 trường hợp, vi phạm ma túy 15 trường hợp.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy đã kiểm tra xử lý 132 trường hợp, nộp kho bạc nhà nước 135 triệu đồng. Xin kính chào quý vị khán giả.
cảnh sát giao thông đường thủy đã kiểm tra xử lý một trăm ba mươi hai trường hợp nộp kho bạc nhắn nước ba mươi năm triệu đồng
nộp kho bạc nhắn nước ba mươi năm triệu đồng nộp kho bạc nhắn nước ba mươi năm triệu đồng
Biểu tượng sáng ngời của chủ nghĩa anh hùng cách mạng, đó là thắng lợi của cuộc kháng chiến toàn dân, toàn diện.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự đóng góp của các lực lượng vũ trang và toàn thể nhân dân Việt Nam.
Kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, chúng ta càng thêm tự hào về dân tộc Việt Nam anh hùng.
Tự hào về truyền thống đoàn kết và tinh thần kiên quyết, kiên trì bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc.
Từ khát vọng thống nhất non sông năm xưa, nay được lớp lớp người Việt Nam kế thừa, phát huy và chung tay hành động.
Vì khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Trong chiến thắng ấy có những đóng góp không nhỏ của lực lượng công an, cùng với lực lượng miền Bắc bảo vệ an toàn hậu phương lớn.
Hơn một vạn cán bộ chiến sĩ công an chi viện cho chiến trường miền Nam đã cùng với quân và dân chiến đấu anh dũng đến ngày toàn thắng.
Những bức ảnh được Đại tá Nguyễn Trọng Doãn nâng niu.
Một thời trận mạc, một thời chiến đấu, một đời lính.
Tuổi nhập ngũ, cũng như bao chàng trai cô gái khi đó, anh thanh niên Nguyễn Trọng Doãn hồ hởi lên đường chi viện cho chiến trường miền Nam.
6 năm ở chiến trường, chứng kiến sự khốc liệt của chiến tranh và những đồng đội ngã xuống, càng thôi thúc ông và những người ở lại chiến đấu với kẻ thù.
Đất nước có chiến tranh vì miền Nam ruột thịt.
Thì sẵn sàng có thể hy sinh.
Và những năm ở trong chiến trường thì bạn bè tôi chết nhiều lắm.
Xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước, sẵn sàng chiến đấu, sẵn sàng hy sinh vì miền Nam ruột thịt.
Suốt những năm 1959, 1975, hơn 11.000 cán bộ công an đã chi viện cho khắp các chiến trường miền Nam.
Cùng với lực lượng tại chỗ, chiến đấu ngoan cường, anh dũng cho đến ngày giải phóng.
Tại sao cái vùng này có nhiều an ninh ngụy chẳng hạn, có nhiều tình báo ngụy chẳng hạn thì họ biết.
Nhưng mình ở ngoài mới vào không biết được.
Nhưng làm sao có thể khai thác được những tài liệu ấy thì mình có kinh nghiệm hơn.
Vì thế cho nên giữa cái lực lượng an ninh chi viện với an ninh tại chỗ hỗ trợ cho nhau rất nhiều.
Mỗi em có cái thế mạnh nhất định.
Thì những thế mạnh ấy hỗ trợ nhau, bù trừ cho nhau và tạo nên sức mạnh, tạo nên chiến thắng ở miền Nam.
Dũng cảm lập công.
Nơi chiến trường gian khổ ác liệt, tấn công mạnh mẽ vào các cơ quan của địch ở nội đô.
Bảo vệ an toàn bí mật các cơ quan đầu não của Trung ương Cục miền Nam.
Bám đất, bám dân, gây dựng phong trào.
Lực lượng công an chi viện đã góp phần quan trọng vào ngày đại thắng.
Đi bảo vệ non sông đất nước, bảo vệ gia đình.
Và khi mà đất nước đã giải phóng rồi thì mình cảm thấy là hoàn toàn yên tâm.
Bởi vì cái sức trẻ của mình đã đem ra để chiến đấu bảo vệ Tổ quốc.
Ba chữ vẫn còn sống được ông Doãn nắn nót bên cạnh khoảnh khắc nụ cười của ngày đại thắng.
Trang nhật ký bằng ảnh gợi nhắc ông những cảm xúc sống động như mới ngày hôm qua.
Chiến dịch Hồ Chí Minh, chúng tôi hành quân.
Đi qua rừng cao su thì thấy các cái sư đoàn, các binh đoàn.
Rồi có cả xe tăng, có cả ô tô.
Chở quân đội thì lúc ấy cũng rất phấn khởi.
Nhưng mà khi được cái nghe tin giải phóng miền Nam.
Ngay ngày 26 xuất quân thì không biết rồi.
Nhưng mà sáng 30 thì biết.
Thì đấy là cái sung sướng.
Mình sẽ được về nhà.
Hòa bình rồi, đất nước thống nhất rồi.
Hòa bình, thống nhất được.

Nhưng trong số hơn một.
Vạn cán bộ công an chi viện khi đó.
Hơn 900 đồng chí đã mãi mãi nằm lại nơi chiến trường.
Và nhiều người vẫn ở lại để tiếp tục nhận nhiệm vụ mới.
Đó là tiếp quản, giữ gìn an ninh trật tự, xây dựng chính quyền cách mạng trên toàn miền Nam.
Vì miền Nam ruột thịt, vì đất nước non sông.
Tinh thần ấy, năm tháng ấy vẫn mãi là một phần hào hùng của lịch sử dân tộc.
Thưa quý vị, Đại thắng mùa xuân năm 1975 đã làm thất bại hoàn toàn cuộc chiến tranh xâm lược và ách thống trị thực dân mới của đế quốc Mỹ ở miền Nam.
Giải phóng hoàn toàn miền Nam, kết thúc vẻ vang cuộc chiến tranh cứu nước lâu dài nhất, khó khăn nhất và vĩ đại nhất trong lịch sử chống ngoại xâm của nhân dân ta.
Mốc son trói lọi ấy là thắng lợi của cuộc chiến tranh nhân dân dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự đóng góp của các lực lượng vũ trang.
Của toàn dân, trong đó có đóng góp to lớn của lực lượng công an nhân dân.
Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Bình Ban, nguyên Viện trưởng Viện Lịch sử Công an sẽ có những chia sẻ cụ thể ngay sau đây.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Trân trọng cảm ơn Thiếu tướng Nguyễn Bình Ban đã dành thời gian cho chương trình.
Thưa Thiếu tướng, có thể nói là cuộc chiến đấu toàn dân toàn diện đánh đuổi đế quốc Mỹ của chúng ta đã đi đến thắng lợi cuối cùng.
Thiếu tướng có thể phân tích làm rõ hơn ý nghĩa và tầm vóc lịch sử của chiến thắng này được không ạ? Cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước diễn ra trong 21 năm và kết thúc vào ngày 30 tháng 4 năm 1975. Thì đây, cái thắng lợi của cái đại thắng mùa xuân năm 1975 nó là kết tinh và hội tụ của cái tinh thần đoàn kết dân tộc, đoàn kết quốc tế, sức mạnh dân tộc, sức mạnh thời đại, sức mạnh của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta. Trong đó thì lực lượng.
Công an dân cũng góp một cái phần rất là quan trọng. Vâng, cùng với sự chủ động và quyết đoán của lực lượng công an thì có lẽ thế trận lòng dân cũng là một trong những yếu tố mấu chốt để làm nên thắng lợi của lực lượng công an trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước này, phải không ạ? Có lẽ là lực lượng công an là một trong những lực lượng mà quán triệt rất là sâu sắc cái tư tưởng công an nhân dân, công an vì dân và phục vụ của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Và nó đã hình thành một cái đường lối gọi là công an nhân dân. Xây dựng thế trận lòng dân ở đây đối người công an chính là biết dựa vào dân. Hai nữa là biết phát huy cái ý thức, tinh thần cảnh giác của nhân dân. Và cái điểm thứ ba là biết phát động cái gọi là cái sự đoàn kết nhất trí ủng hộ của nhân dân đối công an, và để phát huy cái tinh thần đoàn kết toàn dân.